Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 vẫn còn khối lượng công việc khổng lồ cần phải giải quyết. Phóng viên truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Trung tá Vũ Hoàng Đạt, Phó Giám đốc Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư. Cảm ơn đồng chí đã đồng ý trả lời câu hỏi phỏng vấn của truyền hình Nhân dân ngày hôm nay. Xin đồng chí cho biết dựa trên

thứ hai là tham nhu cho lãnh đạo bộ an báo cáo cấp và thẩm quyền xây dựng các văn bản quy phạm luật quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để có thể đáp ứng các mục tiêu yêu cầu trong việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư
Tập trung tham mưu cho cấp lãnh đạo thực hiện các công tác trọng tâm sau đây. Thứ nhất như là tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an báo cáo cấp có thẩm quyền xây dựng các văn bản quy phạm luật quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
thứ ba là tham nhu cho lãnh đạo bộ an báo cáo cấp và thẩm quyền xây dựng các văn bản quy phạm luật quy định về cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư
Thứ tư đó là chúng tôi sẽ phải xây dựng một đội ngũ cán bộ của Trung tâm Cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư vừa hồng vừa chuyên, đặc biệt là xây dựng đội ngũ cán bộ có chất lượng cao về công nghệ thông tin, đảm bảo đáp ứng được yêu cầu quản trị, vận hành và khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và một việc thứ năm nữa là chúng tôi sẽ tập trung hợp tác quốc tế để nghiên cứu các kinh nghiệm của các nước trong việc quản lý dân cư.
Để từ đó có thể ứng dụng vào trong việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của chúng ta đáp ứng được với xu thế phát triển của thế giới.
Sau nhiều năm triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì mới đây thì đã ra mắt Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Đồng chí hãy đưa ra những nhận xét ngắn gọn về quyền lợi của người dân khi vận hành trung tâm này.
Khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đi vào hoạt động thì là người dân sẽ có một được hưởng lợi nhất trong việc thực hiện các thủ tục hành chính.
Thì tôi lấy ví dụ cụ thể như là với quy mô dân số của Việt Nam là khoảng hơn 96 triệu dân.
Thì là các thủ tục giao dịch của người dân đối với các cơ quan hành chính sự nghiệp và các dịch vụ công.
Một ngày chúng ta có thể tính sơ bộ là có khoảng 600.000 lượt giao dịch trên một ngày.
Bằng cái việc là xuất trình các giấy tờ chứng minh nhân thân.
Hoặc là xuất trình các bản.
Sao công chứng chứng thực chứng minh nhân thân của người dân.
Tuy nhiên, khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đi vào hoạt động.
Thì người dân sẽ hạn chế được cái việc kê khai và xuất trình các giấy tờ chứng minh nhân thân.
Thông qua việc sử dụng các dữ liệu thông tin của công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Để thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến công dân.
Thì hiện nay với một cái khối lượng công việc khổng lồ của dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Hiện nay là Trung tâm Dữ liệu Quốc gia dân cư đang tập trung chỉ đạo các mặt công việc.
Để cố gắng hoàn thành được cái tiến độ lãnh đạo Bộ Công an đã giao cho Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Có những khó khăn đó là trung tâm chúng tôi mới được thành lập.
Cũng nhiều đồng chí cán bộ ở các đơn vị khác về, điều kiện vật chất có hạn chế.
Đặc biệt là các quy định của pháp luật.
Và đây là một dự án công nghệ thông tin chưa từng có tại Việt Nam.
Cho nên là chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong công tác triển khai thực hiện.
Tuy nhiên, với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo Bộ Công an.
Sự quan tâm của các bộ ban ngành.
Chúng tôi cũng tin tưởng rằng là chúng tôi sẽ đáp ứng được.
Các tiến độ và cái thời gian xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư trên toàn quốc.
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được Bộ Công an quyết tâm thực hiện theo chỉ đạo của Chính phủ.
Vì đây là dự án có ý nghĩa rất quan trọng trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử.
Giảm thiểu các chi phí cho xã hội.
Cải cách triệt để các thủ tục hành chính rườm rà, sách nhiễu.
Là cốt lõi để cung cấp phát triển các cơ sở dữ liệu của các ngành, các cấp.
Đồng thời khi hoàn thiện cơ sở dữ liệu về dân cư.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh thông tin.
Phục vụ phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Có nhiều câu hỏi được đặt ra về mức độ bảo mật thông tin trên cổng dữ liệu quốc gia.
Và khi tấm thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử được đưa.
và sử dụng với nhiều thông tin cá nhân được tích hợp trên tấm thẻ.
Thì nguy cơ lọt lộ thông tin như thế nào?
Theo Bộ Công an, phương án kỹ thuật công nghệ và bảo mật cho dự án.
Nhà thầu VNPT và các đối tác của mình xác định.
Đây là dự án quan trọng có mức độ ảnh hưởng sâu rộng đến toàn bộ dân cư trên cả nước.
Cần tính bảo mật cao.
Liên danh nhà thầu đề xuất lựa chọn kiến trúc về ứng dụng hạ tầng bảo mật đa lớp và đa công nghệ.
VNPT cũng đề xuất áp dụng những kỹ thuật công nghệ tiên tiến hiện đại đang được sử dụng trên thế giới.
Cho bài toán cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Song song đó, đối với thẻ căn cước công dân khi sản xuất.
Sẽ được đưa vào các vật liệu bảo an, bảo mật để chống làm thẻ giả.
Đối với việc bảo mật chip trên thẻ cũng áp dụng công nghệ tiên tiến nhất trên thế giới.
Để nâng cao tính bảo mật, phòng ngừa các đối tượng không thể sao chép, xâm nhập trái phép vào thẻ căn cước công dân.
Theo kết quả được Bộ Tài chính công bố, Tổng cục Hải quan là đơn vị dẫn đầu chỉ số theo dõi.
Đánh giá kết quả cải cách hành chính năm 2019 của khối Tổng cục với điểm thẩm định là 97 trên 100.
Các vị trí tiếp theo và có số điểm lần lượt thuộc về các đơn vị.
Kho bạc Nhà nước, Tổng cục Thuế, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và Tổng cục Dự trữ Nhà nước.
Đối với khối cục dẫn đầu là Cục Tin học và Thống kê Tài chính.
Các đơn vị đứng vị trí tiếp theo với số điểm lần lượt là Cục Kế hoạch Tài chính, Cục Tài chính Doanh nghiệp.
Cục Quản lý Công sản và Cục Quản lý Giám sát Kế toán, Kiểm toán.
Cục Quản lý giá, Cục Quản lý nợ và Tài chính đối ngoại.
Đây là năm thứ 5 Bộ Tài chính tổ chức triển khai chấm điểm cải cách hành chính đối với các đơn vị thuộc bộ.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 108/2020 NDCP sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 37/2013.
2014 NDCP về tổ chức các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân huyện, quận, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, mỗi phòng chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân cấp huyện được quy định bình quân 2 phó trưởng phòng thay vì tối đa 3 người như quy định cũ.
Nghị định có hiệu lực kể từ ngày 25 tháng 11 năm 2020. Ngân hàng Nhà nước.
nghị định ba bảy hai nghìn mười bốn ndcp sửa đổi
bổ sung một số điều của nghị định ba bảy hai nghìn mười bốn ndcp sửa đổi
Bằng đô la Mỹ, do đó cần phải bổ sung quy định mức phí dịch vụ thanh toán quốc tế bằng euro để làm cơ sở cho việc thu phí dịch vụ thanh toán quốc tế bằng euro. Ban Môi trường Kinh doanh và Năng lực Cạnh tranh CM đã điểm lại một số kết quả trong cải cách hoạt động quản lý kiểm tra chuyên ngành.
Nêu rõ một số kết quả tích cực đã đạt được.
Như số hàng phải thực hiện quản lý kiểm tra chuyên ngành đã giảm từ 100.000 năm 2015 xuống còn.
Tỷ lệ các lô hàng xuất nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành tại giai đoạn thông quan chỉ còn 19,4% so với mức 30 đến 35% trước đây.
Ngoài ra, tính đến tháng 6 năm 2020, đã có 13 bộ ngành tham gia kết nối với 198 thủ tục hành chính.